Nói chuyện với các chủ tịch công đoàn tiêu biểu và các cán bộ công đoàn trong buổi lễ trao giải thưởng Nguyễn Văn Linh lần thứ nhất.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đặc biệt biểu dương những thành tích đã đạt được trong thời gian qua.
Những việc làm thiết thực của các chủ tịch công đoàn đã mang lại lợi ích, góp phần nâng cao đời sống của người lao động.
Cùng dự lễ trao giải có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Các đồng chí lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cách đây 90 năm, ngày 28 tháng 7 năm 1929, tại số nhà 15 phố Hàng Nón, Hà Nội đã diễn ra đại hội thành lập Tổng công hội Đỏ Bắc Kỳ.
Đây là sự kiện trọng đại đánh dấu mốc son trói lọi trong lịch sử phong trào công nhân và công đoàn Việt Nam.
Trải qua 90 năm hình thành và phát triển, được Đảng ta và Bác Hồ lãnh đạo, rèn luyện, giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam.
Luôn gắn liền với những chặng đường vẻ vang của dân tộc.
Tổ chức Công đoàn Việt Nam luôn gắn bó máu thịt với giai cấp công nhân, đồng hành với dân tộc và với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Luôn là lực lượng nòng cốt đi đầu cùng với nhân dân cả nước lập nên những trang sử vẻ vang.
Xứng đáng là tổ chức chính trị xã hội của giai cấp công nhân, giai cấp tiên phong, lãnh đạo mọi thời kỳ cách mạng.
Phát huy truyền thống cách mạng vẻ vang của giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam.
Trong giai đoạn phát triển mới, mặc dù gặp nhiều khó khăn, thách thức.
Song cán bộ đoàn viên công đoàn và người lao động trên cả nước đã nêu cao ý chí tự lực tự cường.
Năng động, sáng tạo, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn, thách thức, đoàn kết tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các chương trình hành động của tổ chức công đoàn, đóng góp tích cực vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng, ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả.
Đóng góp tích cực của phong trào công nhân, viên chức, người lao động và hoạt động của tổ chức công đoàn trên cả nước trong thời gian qua.
Chúc tổ chức Công đoàn Việt Nam tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Đóng góp ngày càng nhiều hơn cho sự nghiệp đổi mới, xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Thời gian vừa qua, công đoàn đã có rất nhiều hoạt động sáng tạo rất tốt.
Tiêu biểu là 90 đồng chí ngồi đây.
Con số 90 là để cho nó khớp với 90 năm kỷ niệm ngày thành lập công đoàn.
Chứ nếu chọn thì báo cáo chủ tịch là em có thể chọn được mấy trăm.
Nhiều lắm, nhiều tấm gương làm tốt lắm, nhiều khu công nghiệp làm tốt lắm.
Bình Dương là một ví dụ, Hưng Yên cũng là một ví dụ, hôm nay là các đồng chí nói cái.
Nam Bộ cũng nhiều khu vực lắm.
Mà chúng ta đang đi vào công nghiệp hóa cơ mà.
Nông nghiệp tỷ lệ còn bao nhiêu đâu.
Ruộng hết, sắp hết rồi.
Bao nhiêu xây dựng nhà máy, công trường, xí nghiệp, các khu công nghiệp lớn rồi mọc lên rồi.
Thế dăm ba năm nữa thì thế nào đây?
Tôi cứ gợi gợi như thế để các đồng chí qua thực tế đóng góp vào cho, nhất là sắp tới Đại hội Đảng bộ các cấp cái này.
Đây là những bông hoa rất đẹp hôm nay về thủ đô Hà Nội.
Báo cáo thành tích, nhất là nhận cái giải thưởng mang tên Tổng Bí thư, cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh vinh dự lắm.
Nhưng mà chắc là không thể chỉ dừng lại ở con số 90 được.
Sắp tới còn nhiều hơn nữa.
Và đây cũng là chọn 10.
Cơ sở tiêu biểu thôi.
Chứ còn tôi nói thật, đi về nhiều nơi anh em làm giỏi lắm.
Nhiều anh chị em lăn lộn với công việc ngày đêm.
Trên tinh thần đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, tổ chức công đoàn các cấp cần thường xuyên quan tâm chăm lo lợi ích chính đáng của đoàn viên.
Và thực hiện tốt hơn nữa vai trò đại diện, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của đoàn viên, người lao động.
Coi đây là điểm then chốt để thu hút đông đảo người lao động tự nguyện tham gia công đoàn.
Luôn ủng hộ, gắn bó và tin tưởng vào tổ chức công đoàn.
Chủ tịch công đoàn cơ sở cần am hiểu pháp luật, nắm vững các chế độ chính sách đối với người lao động.
Có kỹ năng thương lượng, ký kết và tổ chức thực hiện thỏa ước lao động tập thể.
Chủ động tham gia xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ trong doanh nghiệp.
Chịu hai sức ép.
Bên này công nhân đòi bảo vệ, công đoàn là bảo vệ chăm sóc quyền lợi ích hợp pháp của công nhân.
Cơ mà. Trong điều kiện quốc tế này nữa.
Nhưng ông chủ thì ông lại làm sao để công nhân phải đóng góp nhiều hơn cho ra sản phẩm để cho ông ấy làm giàu.
Đấy là quy luật tồn tại của ông ấy.
Mục đích của ông là như thế mà không thì ông ấy làm gì?
Nên cái mâu thuẫn này cũng mong các đồng chí công đoàn này, chị Trương Thị Mai, trưởng ban dân vận.
Nghiên cứu giúp chúng em chỗ này làm sao, xử lý cái mối quan hệ này thế nào.
Vừa là người làm thuê.
Lại vừa là người làm chủ.
Không phải vừa là người làm chủ mà trên tư thế của người làm chủ một nước Việt Nam độc lập.
Mà tôi lại là cơ sở chính trị xã hội của cái Đảng Cộng sản Việt Nam cầm quyền này.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đặc biệt nhấn mạnh, cán bộ công đoàn các cấp cần tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng tổ chức, phương thức và hiệu quả hoạt động, phù hợp với tình hình mới, yêu cầu mới.
Thích ứng với tình hình thực tế, nước ta đã và đang tiến hành công cuộc đổi mới.
Phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế. Không bằng lòng, không thỏa mãn vì trước mắt chúng ta còn nhiều vấn đề lắm, không phải chỉ trong nước và cả quốc tế, không phải chỉ trong gia đình, trong doanh nghiệp mà trong phạm vi cả nước, không chỉ đối với nữ mà đối với nam, rồi các gia đình, các vùng miền đều có hoàn cảnh cả. Thì mong sắp tới ta đi sâu hơn nữa. Thì xin nhân dịp này.
Tôi thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước chân thành cảm ơn các đồng chí.
Và chúc các đồng chí mang khí thế dòng máu người Việt Nam.
Nhưng mà giai cấp công nhân Việt Nam anh hùng, Đảng tiên phong lãnh đạo.
Nhất định đưa đất nước Việt Nam ta đi lên chứ không cam chịu lẹt đẹt theo sau các nước.
Bây giờ ta cũng đã có vai vế trên thế giới rồi, nhưng mà chưa ăn thua, còn phải vươn lên nữa. Phải làm sao mà tôi đi nước ngoài gặp.
Con Việt kiều vẫn cứ nói rằng dù ở đâu, đi đâu, làm việc gì cũng luôn luôn tự hào ta là người Việt Nam.